Quy định chia cắt cha mẹ với trẻ em mắc COVID-19 tại Hồng Kông hứng chỉ trích.
Quy định của chính quyền Hồng Kông, Trung Quốc tách riêng cha mẹ với những trẻ em bị mắc covid mười chín.
Trong đó có trẻ nhỏ tháng đã khiến dư luận phẫn nộ.
Theo hãng tin AFP, thành phố đông dân này đang hứng chịu làn sóng dịch bệnh COVID-19 tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Với hàng nghìn ca mắc mới ghi nhận mỗi ngày và các cơ sở cách ly quá tải.
Sự xuất hiện của biến thể dễ lây nhiễm Omicron đã khiến giới chức thành phố trở tay không kịp.
Áp dụng chính sách Zero Covid, Hồng Kông quy định cách ly bất kỳ ai dương tính với virus SARS-CoV-2.
Quy định này đã gây ra tình cảnh trớ trêu khi một số phụ huynh kêu than về việc không thể ở bên chăm sóc con cái.
Khi các bé bị mắc covid mười chín và được điều trị tại bệnh viện.
Quy định cũng khiến nhiều chuyên gia y tế bày tỏ sự e ngại.
Siddharth Sriha, nhà vi sinh vật học tại Hồng Kông, bày tỏ trên mạng xã hội Twitter.
Nếu như một đứa trẻ cần nhập viện vì mắc covid mười chín.
Việc để ít nhất một phụ huynh và chăm sóc các cháu trong trường hợp sức khỏe không quá nguy kịch là có thể chấp nhận được.
Laura, một bà mẹ 32 tuổi người Anh sinh sống tại Hồng Kông cho biết.
Con gái cô Ava có kết quả dương tính với COVID-19 sau khi nhập viện vì sốt cao và khó thở.
Sức khỏe của Ava hiện đã ổn định trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Và cô bé sẽ sớm được chuyển tới khu vực phục hồi cách ly.
Tuy nhiên, cô bé sẽ phải xa cha mẹ ít nhất là 7 ngày.
Laura rơi nước mắt, cho biết cô và chồng chỉ biết tình trạng của con qua cuộc gọi video.
Tôi nói là tôi sẽ ngủ tại hành lang hay trên sàn nhà, ở bất kỳ đâu.
Thực sự rất mệt mỏi, con bé mới chỉ 11 tháng tuổi.
Nhiều nhóm cha mẹ trên mạng xã hội đã bày tỏ sự tức giận, nỗi sợ khi quy định được ban hành.
Kun Ganhi, quản trị viên của một nhóm hỗ trợ người bị cách ly trên Facebook.
Viết rằng nhiều bệnh viện tạm ngừng cho cha mẹ ở lại vì các bệnh viện không còn chỗ chứa.
Nhiều cha mẹ tìm cách thuyết phục hoặc luân phiên trông con.
Nhưng cuối cùng vẫn phải.
Đau lòng để con lại một mình để điều trị.
Trong một nhóm cộng đồng Facebook với hơn 17 thành viên.
Nhiều bà mẹ lo lắng cho biết rằng họ có con mắc covid mười chín.
Nhưng ngại đến bệnh viện vì không được ở bên chăm sóc con.
Một người dùng có tên Facebook là San Ho chia sẻ.
Con trai tôi 12 tuổi rưỡi và bắt đầu sốt từ sáng ngày 21 tháng 2.
Tôi không biết phải làm thế nào, tôi rất sợ.
Lau Ka-hin, một quan chức thuộc cơ quan quản lý bệnh viện Hồng Kông.
Xác nhận là có quy định trên.
Chúng tôi đang cố gắng hết sức để sắp xếp trẻ nhỏ và cha mẹ.

Để cha mẹ có thể chăm sóc con cái.
Nhưng có quá nhiều ca mắc, trong đó có nhiều trẻ em cũng bị nhiễm.
Tôi phải mất một thời gian để sắp xếp chỗ ở phù hợp.
Quan chức Kahin phát biểu trước phóng viên ngày 22 tháng 2.
Các nhà chức trách Hồng Kông đang phải đối mặt với cơn giận dữ.
Ngày càng tăng từ công chúng do thiếu sự chuẩn bị trước.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm này.
Chính quyền Hồng Kông vào ngày 22 tháng 2 đã công bố kế hoạch.
Bắt buộc xét nghiệm COVID-19 với toàn bộ dân số từ tháng 3.
Theo đó, mỗi người dân đặc khu hành chính cần phải trải qua ba vòng xét nghiệm.
Trường học và nhiều cơ sở kinh doanh tại Hồng Kông.
Vẫn sẽ đóng cửa cho đến cuối tháng 4.
Nguyên nhân Hồng Kông đột ngột bùng phát dịch COVID-19.
Các bệnh viện tại Hồng Kông, Trung Quốc đang phải đối mặt.
Với tình trạng đông kín người trong bối cảnh đặc khu hành chính này.
Phải chiến đấu với làn sóng dịch COVID-19 tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Đài BBC Anh đánh giá Hồng Kông từng là hình mẫu.
Của việc kiểm soát thành công dịch covid mười chín trong 2 năm qua.
Vào cuối năm 2021, Hồng Kông với 7,5 triệu người.
Chỉ ghi nhận 12.650 trường hợp mắc covid mười chín và 220 người tử vong.
Thành công này được cho là xuất phát từ việc chính quyền Hồng Kông.
Tuân thủ chiến lược Zero Covid của Bắc Kinh với xét nghiệm sớm.
Truy vết các tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Cách ly chặt chẽ và hạn chế di chuyển.
Nhưng khi biến thể Omicron ập tới.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Hồng Kông đã tăng vọt lên 66.000 trường hợp.
Chỉ trong vài tháng.
Trường hợp mắc biến thể Omicron đầu tiên được ghi nhận tại Hồng Kông.
Là hai tiếp viên hàng không của hãng Cathay Pacific đã vi phạm quy định.
Phòng chống dịch COVID-19 tại đặc khu hành chính này vào cuối tháng mười hai.
Sau đó, một ổ dịch bùng phát tại khách sạn dành cho người cách ly.
Đại học Hồng Kông dự đoán đặc khu hành chính đến giữa hoặc cuối tháng 3.
Sẽ đối mặt với mức đỉnh trên 180.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Nếu các biện pháp giãn cách xã hội hiện nay vẫn được áp dụng và duy trì.
Hầu hết các trường hợp mắc Omicron đều có triệu chứng ít nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó.
Điều này đồng nghĩa với việc người mắc có thể tự phục hồi trong vài ngày.
Nhưng giới chức Hồng Kông vẫn giữ quan điểm người dương tính với virus SARS-CoV-2.
Không có triệu chứng hoặc thể nhẹ vẫn phải đến các cơ sở cách ly.
Chính quyền Hồng Kông cũng không công bố hướng dẫn chi tiết và rõ ràng về việc cách ly tại nhà.
Giáo sư Gary B. Lung tại Đại học Hồng Kông nhận định.
Chúng ta cần nhận ra rằng hệ thống y tế có thể tự sụp đổ bởi chính sức nặng đang gánh chịu.
Chuyên gia virus CH Sihan tại Đại học Hồng Kông đánh giá.
Câu chuyện sống chung với Covid không hề có tại Hồng Kông và hiện nay mọi người đều đang hoảng loạn.
Ông cho biết rằng nếu Hồng Kông không thay đổi chính sách.
Thì chính quyền đặc khu này nên cải thiện hỗ trợ người mắc COVID-19 tự cách ly tại nhà.
Đảm bảo họ có thể tiếp cận nhu yếu phẩm, dụng cụ xét nghiệm nhanh và thuốc cơ bản.
Một vấn đề nổi cộng khác là tỷ lệ tiêm vaccine phòng chống covid mười chín khá thấp ở người cao tuổi.
Có đến 76,2 người trên 11 tuổi đã tiêm đủ liều vaccine.
Nhưng chưa đầy 1 phần 3 người thuộc nhóm trên 80 tuổi đã tiêm hai liều.
Trong khi đó, có đến 1,27 triệu người dân Hồng Kông thuộc nhóm trên 65 tuổi.
Trong nghiên cứu do Đại học thành phố Hồng Kông thực hiện vào tháng 5 năm 2021.
Hồng Kông là nơi có tỷ lệ chấp nhận vaccine thấp nhất so với Singapore, Anh và Mỹ.
Ngoài ra, người dân Hồng Kông lại có tỷ lệ tin vào các thuyết âm mưu xoay quanh vaccine covid mười.
Trong nhiều tháng, chính quyền Hồng Kông cũng không có nhiều động thái khuyến khích người dân tiêm vaccine COVID-19.
Và không có sự khác biệt trong đối xử giữa những người tiêm và không tiêm vaccine.
Hồng Kông gần đây mới triển khai hộ chiếu vaccine.
Cho phép người dân đã tiêm vaccine covid mười chín đến những địa điểm như nhà hàng và trung tâm mua sắm.
Chính quyền Hồng Kông vào ngày 22 tháng 2 cũng công bố kế hoạch bắt buộc phải xét nghiệm COVID-19 với toàn bộ dân số từ tháng 3.
Theo đó, mỗi người dân đặc khu hành chính cần phải trải qua 3 vòng xét nghiệm.
Trường học và nhiều cơ sở kinh doanh tại Hồng Kông vẫn sẽ đóng cửa cho đến cuối tháng 4.